Nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Phú Yên có mưa lớn trên diện rộng, làm mực nước các sông lên nhanh.
Các thủy điện đạt cao trình và đang xả lũ với lưu lượng tương đối lớn, gây chia cắt hoàn toàn nhiều địa bàn vùng trũng.
Dự báo đêm nay nước các sông tiếp tục dâng cao, có sông đạt tới báo động trên cấp 3.
Trước tình hình mưa lũ tiếp tục diễn biến phức tạp, lãnh đạo các địa phương đang tích cực bám địa bàn, chỉ đạo các biện pháp ứng cứu tại chỗ.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, đến 17 giờ ngày 1 tháng 11, trên địa bàn tỉnh có lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Thủy điện sông Ba Hạ đang xả lũ và chạy các tổ máy với tổng lưu lượng 2.600 m khối trên giây đã gây chia cắt ít nhất 7 xã, thị trấn của tỉnh Phú Yên. Trong đó nặng nhất là huyện miền núi Đồng Xuân với 5 xã, thị trấn bị chia cắt hoàn toàn, phải di rời hơn 500 hộ dân, 1.250 nhân khẩu, gây ngập hơn 600 hecta cây trồng. Hiện nay thì mực nước trên sông Kỳ Lộ đang ở mức trên báo động 3 là 4,7 m vào lúc 12 giờ trưa nay. Thì phải nói là cái mực nước lên rất là nhanh, làm dẫn đến chia cắt nhiều ở địa phương, các tuyến đường bị ngập là đường DT642, DT647, chia cắt các xã Xuân Nam, Xuân Bắc, Phú Mở và Xuân 1 không thể tiếp cận được. Riêng tuyến đường quốc lộ 19 Sơ thì tại cầu Tràm, xã Xuân Long cũng đã bị ngập và chia cắt, không thể đi lại được. Dự báo đêm nay mùng 1 tháng 11 trời tiếp tục mưa to, mực nước các sông.
trong đó nặng nhất là huyện miền núi đồng xuân với năm xã thị trấn bị chia cắt hoàn toàn phải di rời hơn năm trăm linh hộ dân một hai trăm năm mươi nhân khẩu gây ngập hơn sáu trăm linh